Liên quan đến vụ phá rừng tại huyện Sông Hinh và huyện Tây Hòa của tỉnh Phú Yên.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định.
Về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản để điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, tại vùng giáp danh hai huyện Sông Hinh và Tây Hòa.
Các đối tượng mở đường vào phá rừng ở khoảnh 10, tiểu khu 358 thuộc xã Sơn Thành Tây, huyện Tây Hòa.
Và khoảnh 2 tiểu khu 312 xã Sông Hinh, huyện Sông Hinh.
Tại tiểu khu 358, lực lượng chức năng đã phát hiện 32 cây gỗ bị lâm tặc cắt hạ.
Còn tại tiểu khu 312 có 44 khúc gỗ, khối lượng lên đến 35 mét khối.
Theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên, đơn vị đã khẩn trương phối hợp với các đơn vị liên quan khám nghiệm hiện trường.
Thu thập chứng cứ, củng cố hồ sơ, chuyển công an tỉnh Phú Yên điều tra xử lý theo thẩm quyền.